Các xe chở chất thải chủ yếu là từ các địa phương khác vận chuyển về đây rồi lén lút đổ thải.
Điều này không chỉ gây ô nhiễm môi trường mà còn ảnh hưởng đến người dân sinh sống xung quanh. Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Với khối lượng khoảng hơn 100 mét khối, các đối tượng thường vận chuyển lén lút vào ban đêm nên rất khó phát hiện và ngăn chặn.
Tình trạng này đã ảnh hưởng không nhỏ đến cuộc sống sinh hoạt của các hộ dân sống xung quanh.
Tầm 12 giờ đến 1 giờ sáng là xả thải.
Xả thải ra là rất là khó chịu.
Rác thải thì rác thải của công nghiệp.
Nên là cái nguồn nước ở bên dưới là ảnh hưởng trực tiếp luôn.
Sau khi mà phát hiện cái việc đổ thải của các chủ phương tiện xe đổ trên địa bàn.
Đã có cái báo cáo lên Sở Tài nguyên Môi trường.
Trong khi chờ các cơ quan chức năng và khám nghiệm hiện trường, lấy mẫu phân tích thì mức độ vi phạm đâu thì chúng tôi sẽ xử đến đó.
Làm việc với cơ quan công an, lái xe đã khai mang chất thải từ một công ty ở Bắc Giang về đây để đổ.
Hiện cơ quan chức năng của huyện Chợ Mới đang phối hợp với phòng cảnh sát môi trường, Sở Tài nguyên Môi trường tiến hành lấy mẫu chất thải để phân tích thành phần độc hại.